Sau khi đột nhập bệnh viện để thực hiện chót lọt hàng loạt vụ trộm của bệnh nhân và người nhà bệnh nhân.
Đối tượng Dũng vừa quay lại bệnh viện để tiếp tục trộm cắp tài sản thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Trần Văn Dũng, không có nơi cư trú nhất định về hành vi trộm cắp tài sản.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Dũng khai nhận do cần tiền tiêu xài nên đã nảy sinh ý định đột nhập vào bệnh viện để trộm cắp tài sản.
Thủ đoạn của đối tượng là đợi khi mọi người ngủ say thì lẻn lên các tầng trên của Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
Đối tượng lấy trộm được 4 chiếc điện thoại di động, một ví da bên trong có 2 triệu đồng của hai bệnh nhân và ba người nhà bệnh nhân.
Sau đó tiếp tục quay lại bệnh viện để trộm cắp thì bị lực lượng công an phối hợp cùng lực lượng bảo vệ bệnh viện bắt giữ.